Đà Nẵng lên 3.360 mẹ và tặng thưởng huân chương độc lập các hạng cho 1.576 gia đình.
Đây là sự tri ân đặc biệt của Đảng và Nhà nước đối với thân nhân của bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Và những người đã có nhiều cống hiến, hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến một người chết, ít nhất 10 người bị thương.
Đã xảy ra vào khoảng 3 giờ sáng nay trên quốc lộ 26, đoạn qua phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vào khoảng thời gian nói trên, xe khách giường nằm Quốc Đạt mang biển kiểm soát 43B 03.
078 chở hơn 40 hành khách đang lưu thông trên quốc lộ 26.
Theo hướng Khánh Hòa Đắk Lắc thì bất ngờ mất lái lao sang bên trái đường và đâm vào xe tải, trụ điện.
rồi lật nghiêng khiến 11 hành khách thương vong, trong đó có một hành khách tử vong.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng nhanh chóng.
Có mặt tại hiện trường thực hiện công tác cứu hộ cứu nạn và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Tri cục trưởng Tri cục Phát triển Nông nghiệp và Thủy lợi tỉnh Long An cho biết.
Trên địa bàn xã Nhị Thành và xã Tân Thành, thị trấn Thủ Thừa, huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An.
Xuất hiện mưa to kèm theo rông lốc xoáy đã làm 9 người bị thương phải nhập viện và hàng trăm căn nhà tốc mái.
Theo đó, lốc xoáy xuất hiện vào khoảng 17 giờ 45 phút.
Ngày 14 tháng 7.
Đã làm sập và tốc mái 395 căn nhà, hai doanh nghiệp, 9 trường học, 3 phòng làm việc.
Nhiều cây xanh, biển báo, trụ điện bị đổ ngã, lốc xoáy cũng khiến 9 người bị thương.
Tổng thiệt hại ước tính hơn 6,5 tỷ đồng.
Sáng qua 15 tháng 7, chính quyền địa phương tổ chức đoàn đến thăm hỏi, động viên, hỗ trợ những gia đình.
Có nhà bị sập hoàn toàn 4 triệu đồng, hỗ trợ khắc phục sửa chữa lại nhà bị tốc mái.
Khẩn trương khắc phục thiệt hại ở trường học trong thời gian sớm nhất.
Ngành điện cũng tập trung sửa chữa các trụ điện đổ để có điện phục vụ cho nhân dân.
Hiện đã khắc phục xong trên địa bàn thị trấn Thủ Thừa.
Thưa quý vị, sau 15 ngày lênh đênh trên biển, tàu cá của ngư dân huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã được Hải đội 212 thuộc Hải đoàn 21, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2.
Lai dắt vào bờ an toàn.
Tàu cá hiện đang neo đậu tại cảng Hải đoàn 21 thuộc xã Tam Quang, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Trước đó vào ngày 21 tháng 6, tàu cá QNG 90499 TS do ông Nguyễn Tuấn.
Trú tại xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi làm thuyền trưởng, bị hỏng máy.
Đến ngày ba tháng 7, do ảnh hưởng của gió lớn, tàu bị đứt dây neo và trôi giạt tự do trên biển.
Nhận được tin báo, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã điều động tàu Cảnh sát biển 4032 đi tìm kiếm cứu nạn.
Đến 15 h 30 phút ngày 14 tháng 7, tàu 4032 đã tiếp cận được tàu bị nạn.
Khi còn cách đảo Nam Bông Bay 25 hải lý.
Ngay sau đó, các bác sĩ quân y đã tiến hành thăm khám sức khỏe cho các thuyền viên.
Cung cấp lương thực, thực phẩm và tiến hành lai rắt tàu cá vào đất liền an toàn.
Đồng thời cử tổ kỹ thuật cơ động xuống tàu ngay khi cập cảng để sửa chữa cho ngư dân.
Vào khoảng 8 giờ 45 phút ngày hôm nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại khu nhà liền kề.
Thuộc khu đô thị Glesimco, công viên Thiên đường Bảo Sơn, xã An Khánh, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng thời gian trên, lửa xuất phát từ một căn hộ liền kề.
Nơi hoạt động kinh doanh hàng ăn, sau đó ngọn lửa nhanh chóng lan sang các căn hộ liền kề khác.
Nhiều nhân chứng cho biết ở thời điểm xảy ra đám cháy, họ nghe thấy nhiều tiếng nổ lớn.
Kèm theo khói đen thoát ra từ khu vực tầng 2 của căn hộ.
Theo ghi nhận, có ít nhất 4 căn hộ liền kề đã bị lửa thiêu rụi cùng nhiều đồ đạc bên trong.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng điều động gần một chục chiếc xe cứu hỏa.
Cùng nhiều cán bộ chiến sĩ đến hiện trường. Hiện đám cháy đã được dập tắt.
Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Bộ Giao thông Vận tải đang lấy ý kiến dự thảo thay thế Nghị định số 46 về xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt, trong đó một nội dung được đưa ra lấy ý kiến.
Là quy định xử phạt người điều khiển phương tiện không xuất trình giấy tờ có liên quan.
Tại thời điểm kiểm tra.
Nếu người vi phạm không có giấy tờ nào thì lực lượng chức năng sẽ lập biên bản không có giấy tờ đó.
Trong thời hạn 7 ngày hẹn đến giải quyết, nếu người vi phạm xuất trình được giấy tờ.
Lực lượng chức năng sẽ xử phạt lỗi không mang giấy tờ.
Quá 7 ngày, người vi phạm không đến thì sẽ bị xử phạt lỗi không có giấy tờ.
Sau 7 ngày mới đến, người vi phạm vẫn phải chịu phạt lỗi không có giấy tờ xe.
Hiện chưa có sự thống nhất về hình thức xử phạt đối với lỗi vi phạm này.
Chính vì vậy, vấn đề đã được đưa vào dự thảo nghị định hướng dẫn cụ thể.
Hiện báo cáo nghiên cứu khả thi dự án sân bay Long Thành đã hoàn thành đúng tiến độ để báo cáo chính phủ.
Trình Quốc hội xem xét thông qua tại kỳ họp tháng 10 tới.
Thông tin này vừa được đưa ra bởi Tổng Công ty Cảng Hàng không Việt Nam.
Cụ thể, công tác khảo sát và lập báo cáo nghiên cứu khả thi dự án đã vượt tiến độ hơn một tháng.
So với hợp đồng Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ký kết với liên danh tư vấn Nhật Pháp Việt.
Về dự án thu hồi đất, bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đang khẩn trương triển khai dự án xây dựng hai khu tái định cư hoàn chỉnh.
Theo đó, dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành là một trong những dự án quan trọng cấp quốc gia.
Cảng này được quy hoạch đạt cấp 4F theo phân cấp của Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế.
Với quy mô công suất sau khi hoàn thành toàn bộ ba giai đoạn là 100 triệu hành khách một năm và 5 triệu tấn hàng hóa một năm.
Trước mắt, giai đoạn 1 của dự án sẽ đầu tư xây dựng một đường cất hạ cánh.
Một nhà ga hành khách cùng các hạng mục phụ trợ đồng bộ với công suất 25 triệu hành khách một năm.
1,2 triệu tấn hàng hóa một năm, hoàn thành và đưa vào khai thác chậm nhất năm 2025.
Tính đến ngày 14 tháng 7, bệnh dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra tại gần 28.000 hộ chăn nuôi.
Chiếm khoảng 35% tổng số hộ, cơ sở chăn nuôi trên địa bàn thành phố, làm mắc bệnh và tiêu hủy gần 487 con.
Chiếm 26% tổng đàn với trọng lượng khoảng ba mươi ba.
Đây là những thông tin được Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội cung cấp.
Hiện đã có 66 xã phường thuộc 17 quận huyện đã qua 30 ngày không phát sinh dịch bệnh.
Để tiếp tục ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Hà Nội.
Yêu cầu các đơn vị địa phương tiếp tục ra soát những tồn tại bất cập.
Ảnh hưởng đến hiệu quả công tác phòng chống dịch bệnh trong thời gian qua.
Thành lập tổ chức các đoàn công tác đến các địa phương, cơ sở, đôn đốc chỉ đạo, phối hợp.
Hướng dẫn triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh, huy động các lực lượng tại chỗ của địa phương.
Đơn vị, kể cả lực lượng công an, quân đội, dân quân khi cần thiết trong công tác phòng chống xử lý bệnh dịch.
Thưa quý vị, dịch tả lợn châu Phi đã gây thiệt hại cho các hộ chăn nuôi trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Để giảm thiểu gánh nặng kinh tế cho các hộ chăn nuôi do dịch tả lợn gây ra.
Và cũng để duy trì sản xuất, các địa phương đã tuyên truyền khuyến khích các hộ chuyển đổi cơ cấu vật nuôi.
Sau hơn một tháng khi đàn lợn 240 con với trọng lượng hơn 17 tấn bị tiêu hủy do dịch tả lợn châu Phi.
Gia đình anh Phạm Ngọc Hưng đã tận dụng những dãy chuồng nuôi lợn trước đây, gia cố lại để nuôi gà.
Hiện nay gia đình anh Hưng đã bắt đầu nhập những lứa gà giống về để nuôi theo kiểu thả vườn.
Quy mô hơn 1.500 con và chuẩn bị đưa thêm mô hình nuôi ba ba thương phẩm và sản xuất.
Cái việc tái đàn là phải có một cái thời gian nhất định.
Tuy nhiên thì bên cạnh đó để hỗ trợ.
Cũng như là động viên các cái hộ chăn nuôi để tiếp tục phát triển cái kinh tế gia đình của hộ gia đình.
Chúng tôi đang khuyến khích các hộ chuyển từ chăn nuôi lợn sang chăn nuôi gia cầm.
Đặc biệt là có cái điều kiện ao hồ như thế này.
Chuyển chăn nuôi gà và vịt.
Thế và gà thì theo cái hướng gà đồi.
Vịt thì có diện tích ao hồ.
Để coi như cái thứ nhất là vừa để ổn định cái sản xuất.
Cũng vừa là để cái phát triển.
Mặc dù nhiều hộ chăn nuôi có đàn lợn bị nhiễm dịch tả lợn châu Phi.
Theo quy định sau 30 ngày có thể tái đàn.
Nhưng vì các điều kiện vệ sinh thú y cũng như tránh rủi ro.
Ngành chức năng và chính quyền địa phương khuyến cáo hạn chế nhập lợn giống vào địa bàn.
Nhằm không để dịch tái phát trở lại.
Theo khuyến cáo, các hộ cần chuyển đổi cơ cấu.
Đưa các giống gia cầm, thủy cầm, thủy sản giống và chăn nuôi.
Là hiện nay là bảo vệ những cái cơ sở chăn nuôi đối với quy mô lớn.
Và hạn chế đến mức tối đa các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Và đồng thời thì bố trí hỗ trợ kịp thời kinh phí cho những hộ chăn nuôi.
Có gia súc bị tiêu hủy để những hộ có thể chuyển hướng sản xuất.
Để bù đắp lại cái sản lượng thịt lợn hơi thiếu hụt.
Tỉnh Yên Bái khuyến cáo không nên tái đàn ngay sau dịch.
Mà chuyển đổi sang các mô hình chăn nuôi khác an toàn hơn.
Tích cực tuyên truyền hướng dẫn các hộ chăn nuôi ở vùng có dịch.
Và vùng chưa có dịch chủ động chuyển đổi sang chăn nuôi an toàn sinh học.
Những hộ có nhu cầu mở rộng sản xuất cũng chuyển đổi sang con vật nuôi khác.
Để lấy ngắn nuôi dài, chờ dịch ổn định sẽ tiếp tục tái đàn.
Phần tin trong nước, chú trọng công tác bảo vệ đê điều mùa mưa bão. Kỹ năng nghề cho thanh niên trong kỷ nguyên số và hội nhập kinh tế Việt Nam. Thưa quý vị, tình trạng buông lỏng quản lý trong công tác phòng chống thiên tai mùa mưa bão.
Đặc biệt là công tác hộ đê tại một số điếm canh đê trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã được phóng viên truyền hình nhân dân phản ánh.
Tuy nhiên, cũng theo khảo sát của phóng viên thì trên cùng một trục đê Hữu Hồng.
Không phải điếm canh đê nào cũng ở trong tình trạng bỏ hoang, không người làm việc.
Mời quý vị tiếp tục đến với những phản ánh trong phóng sự sau đây.
Chúng tôi vào điếm canh đê số 34 thuộc địa bàn xã Vạn Phúc, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Tại đây, có một điếm viên trạc 70 tuổi đang trực công tác phòng chống lụt bão của địa phương.
Công việc này nghe thì chẳng có gì vất vả, nhưng có lẽ sẽ khó cho ông Hà.
Khi thiết bị hỗ trợ cho công việc chỉ là mấy cây tre và hệ thống bảng biểu.
Thời điểm này đang trong mùa mưa bão, nhưng nhiều điếm canh đê không được trang bị.
Tập kết các vật tư vật liệu chống lũ.
Thậm chí là không có.
Chỉ bằng những vật dụng hết sức thô sơ, tuy nhiên việc tuần tra kiểm soát của các điếm viên là vô cùng quan trọng.
Bởi chỉ một ổ mối, chỉ một vết nứt trên mặt đê cũng dễ dàng để lại những hậu quả nghiêm trọng.
Có thể nói, bên cạnh thực trạng các điếm canh đê bị xuống cấp, bỏ hoang.
Thì việc tập kết vật tư vật liệu về các điếm canh đê chưa được quan tâm.
Điều này cho thấy sự chủ quan lơ là của một số địa phương.
trong công tác phòng chống lụt bão.
Tuy nhiên, không phải tất cả đều như vậy.
Ghi nhận của chúng tôi tại điếm canh đê số 23 thuộc phường Trần Phú, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Vẫn là thiếu thốn trang thiết bị vật tư, nhưng khác biệt ở đây chính là yếu tố con người.
Vẫn chỉ với cây xẻng, gậy tre.
Nhưng việc thường xuyên tuần tra, kiểm tra sẽ hạn chế được nhiều rủi ro.
Nếu như có lũ lớn bất ngờ xuất hiện.
Bắt đầu là từ ngày mùng 1 tháng 6.
Chúng tôi tổ chức.
Tuần tra canh gác trên hai điếm, từ điếm 23 đến điếm 24.
Và giáp ranh của hai phường Lĩnh Nam và phường Trần Phú, phường Yên Sở.
Và tổ chức lực lượng.
Mỗi điếm là có lực lượng theo phân cấp.
Nếu mà khi báo động thì chúng tôi sẽ tăng cường lực lượng.
Mà không thường xuyên thì chúng ta sẽ báo cáo là ngày 2 và đêm.
Là hai lực lượng trực là vậy.
Chúng tôi phải có trách nhiệm, tức là đi tuần tra.
Thí dụ như là ngày mà không có nước.
Thì ngày hai người thì cũng phải có.
Một người ở điếm và một người phải đi quan sát bờ đê.
Phía trong và phía ngoài để kiểm tra xem có các tổ mối.
Hoặc những cái hố mà bị sạt lở trước đây không.
Công việc chúng tôi rất đơn giản nhưng lại là rất quan trọng.
Thì cũng nhiều người bảo là chúng tôi là lên đây chỉ ngồi chơi.
Nhưng thực tế là không phải.
Bởi vì các vị có biết rằng chúng tôi cũng còn phải đi kiểm tra.
Khi đã có phát hiện được thì chúng tôi phải báo cáo với lại các cấp lãnh đạo.
Để mà có các cái phương án để mà khi mà phòng chống sạt lở.
Để bảo đảm an toàn trong mùa mưa bão, các sở ngành, nhất là các địa phương có đê.
Cần thường xuyên kiểm tra, rà soát, bổ sung vật tư, phương tiện theo phương châm 4 tại chỗ.
Trong đó cần tập trung vào các điếm canh đê.
Bên cạnh đó, thường xuyên đôn đốc, nhắc nhở, nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Của đội ngũ cán bộ làm công tác phòng chống lụt bão tại địa phương.
Thưa quý vị, hợp phần cầu dân sinh là một trong ba hợp phần chính.
Thuộc dự án xây dựng.
Cầu dân sinh và quản lý tài sản đường địa phương do Tổng cục Đường bộ Việt Nam làm chủ đầu tư.
Qua 2 năm thực hiện, hợp phần cầu dân sinh đã triển khai nhanh hơn khoảng một năm.
So với kế hoạch chung của cả dự án.
Trong quá trình đấu thầu, hợp phần cầu đã tiết kiệm và xây thêm được khoảng 270 cây cầu.
Để thực hiện 38 cầu dân sinh thuộc dự án LRAM với tổng mức đầu tư hơn 126 tỷ đồng trên địa bàn.
Tỉnh Bắc Giang đã thực hiện công tác giải phóng mặt bằng.
Giao trách nhiệm cho các huyện xã tuyên truyền để nhân dân hiến đất, hiến cây cối.
Đồng thời địa phương cũng dùng kinh phí để tiến hành rà phá bom mìn.
bảo đảm an toàn trong xây dựng và cho kết cấu hạ tầng cầu sau này.
Dự án Lò Ram tại Việt Nam được Ngân hàng Thế giới WB đánh giá rất cao về tiến độ thi công.
Tiến độ giải ngân và các vấn đề về môi trường, giá thành.
Vì vậy, để tiếp tục xây thêm 1.600 cầu giúp các đồng bào dân tộc nâng cao đời sống văn hóa.
Góp phần hiệu quả giúp các địa phương vùng sâu vùng xa, bà con dân tộc thiểu số xóa đói giảm nghèo.
Tiến tới xây dựng nông thôn mới rất cần các nguồn vốn hỗ trợ.
Thời gian gần đây, hoạt động chế biến dăm gỗ trên địa bàn tỉnh Quảng Trị phát triển nóng.
Với nhiều nhà máy được đầu tư và đưa vào hoạt động.
Qua kiểm tra giám sát của cơ quan chức năng, không ít nhà máy vận hành chưa đúng quy định.
Đã tạo ra những bất cập cần phải chấn chỉnh kịp thời.
Không giấy phép đầu tư, chưa hoàn chỉnh các thủ tục giấy tờ về pháp lý.
Vậy mà nhà máy dăm gỗ này vẫn hoạt động một cách ngang nhiên như thế này.
Công ty làm khảo nghiệm làm phân bón hữu cơ là chính.
Về vấn đề thủ tục chủ trương thì Sở Tài nguyên là chuyển đổi mục đích sử dụng đất.
Tôi mua lại công ty của công ty cổ phần Số Sáu.
Thì hiện tại thì đang trong quá trình để mà hoàn thiện các thủ tục về mặt pháp lý của cái nhà máy băm dăm.
Trước thực trạng nhiều nhà máy dăm gỗ trên địa bàn hoạt động trái phép.
Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Trị đã triển khai đợt giám sát.
Đối với 5 nhà máy trong đợt một.
Qua đó phát hiện 4 nhà máy sai phạm khi hoạt động mà không có giấy phép.
Thì chúng tôi sẽ kiến nghị với Ủy ban tỉnh là thứ nhất là phải tăng cường công tác quản lý nhà nước.
Thứ hai nữa là trách nhiệm của các ngành về lĩnh vực quản lý nhà nước.
Phải tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh.
Thì làm sao là phải có một cơ quan làm đầu mối và nhiều cơ quan phối hợp.
Những đơn vị mà đã được cơ quan chức năng phát hiện, xử lý, hướng dẫn rồi nhưng mà không thực hiện.
Thì chúng tôi đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo và các ngành là phải rút giấy phép.
Có như thế thì mới lập lại được trật tự.
Theo quy hoạch, tỉnh Quảng Trị chỉ phát triển 12 đến 14 nhà máy chế biến dăm gỗ.
Thế nhưng số lượng nhà máy trên thực tế cao hơn gấp đôi do tự phát và những kẽ hở trong công tác quản lý.
Không thể phủ nhận vai trò của các nhà máy chế biến giam gỗ trong tiêu thụ.
Nâng cao giá trị và sức cạnh tranh của sản phẩm gỗ rừng trồng.
Tuy nhiên, việc nhiều nhà máy dăm gỗ hoạt động trái phép như trên sẽ làm thị trường mất ổn định.
Chất lượng nguồn nguyên liệu không cao và cạnh tranh không lành mạnh.
Kỷ niệm 5 năm Ngày Thanh niên Thế giới 15 tháng 7 năm 2014, 15 tháng 7 năm 2019 với chủ đề.
Hãy học tập suốt đời để sống và làm việc do UNESCO phát động hôm qua ngày 15 tháng 7.
Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Cùng các tổ chức quốc tế, các chuyên gia về lao động, giáo dục nghề nghiệp.
Đã tổ chức hội thảo về kỹ năng nghề cho thanh niên nhằm chia sẻ và thảo luận kinh nghiệm.
Các bài học và đề xuất cơ chế chính sách để phát triển kỹ năng nghề cho thanh niên.
Trong kỷ nguyên số và hội nhập quốc tế ở Việt Nam.
Thống kê của Liên Hợp Quốc, lao động trong độ tuổi thanh niên chiếm khoảng 16% lao động toàn cầu.
Tại Việt Nam, lực lượng lao động từ 15 tuổi trở lên chiếm gần 80%.
Song trước xu thế ngày càng tăng về số lượng thanh niên thất nghiệp trên thế giới.
Chất lượng công việc thấp, sự bất bình đẳng của thị trường lao động đặt ra yêu cầu.
Cần nâng cao phát triển kỹ năng nghề của thanh niên, đặc biệt trong bối cảnh kỷ nguyên số.
Thách thức đối với lực lượng lao động thanh niên càng lớn. Cái thách thức của chúng ta đấy là chúng ta phải cạnh tranh cái thị trường lao động. Không phải là chỉ là quốc tế, khu vực đâu mà ngay trên thị trường Việt Nam. Vì rất nhiều cái lực lượng lao động.
Nước họ đến đây, họ cũng làm việc và nếu ai giỏi, kỹ năng cao thì người ấy thắng. Cho nên cái thách thức của chúng ta là thách thức kép.
Cần có chính sách và chiến lược cụ thể đối với đào tạo nghề cho thanh niên là điều các chuyên gia chia sẻ.
Đổi mới hệ thống giáo dục nghề nghiệp, truyền thông thay đổi nhận thức.
Đặc biệt cần tôn vinh những thí sinh đạt thành tích cao trong các cuộc thi tay nghề khu vực và quốc tế.
Sẽ là động lực quan trọng để khuyến khích phát triển đào tạo kỹ năng nghề tại Việt Nam.
Hạn chế lớn nhất của chúng ta đấy là cái nhận thức.
Cái nhận thức cả của các cơ quan và có trách nhiệm và cả đối với lại xã hội.
Chúng ta vẫn làm sao mà được làm nghề gián tiếp, rồi là được đại học, được những các cái ngành mà người ta cảm thấy là nhẹ nhàng.
Em tin rằng là sau kỳ thi tay nghề Đông Nam Á và kỳ thi tay nghề thế giới lần này.
Thì cơ hội việc làm chắc chắn mở ra rất là con đường mở ra rất là lớn.
Hiện tại có rất nhiều doanh nghiệp liên hệ, hiện tại em đang làm thực tập sinh.
của cho công ty
Ty sản xuất hóa chất Sơn MT.
Hiện chúng ta đã có bộ luật lao động, luật giáo dục nghề nghiệp, luật việc làm và nhiều cơ chế chính sách văn bản.
Hướng dẫn để phát triển nguồn nhân lực có kỹ năng nghề nói chung và cho thanh niên nói riêng.
Đây là điều kiện thuận lợi để hiện thực hóa những giải pháp trong đổi mới đào tạo nghề tại Việt Nam trong thời gian tới.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam tổ chức hội nghị giao ban báo chí quý 2 năm 2019 vào sáng nay tại Hà Nội.
Hội nghị được tổ chức nhằm đánh giá.
Những kết quả hoạt động của phong trào công nhân, công đoàn trong quý 2.
Đồng thời thông tin đến báo chí những hoạt động sẽ diễn ra trong chuỗi hoạt động kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam.
Liên quan đến việc điều chỉnh tiền lương tối thiểu của người lao động.
Từ năm 2014 đến nay, mức tăng tiền lương tối thiểu vùng cho người lao động đã tăng lên 66.
Và trong quý 2 năm 2019, Hội đồng Tiền lương Quốc gia đã thống nhất trình chính phủ.
Mức tăng tiền lương tối thiểu năm 2020 là 5,5.
Góp phần hoàn thành một trong các mục tiêu mà nghị quyết 27 khóa 12 đề ra.
Liên quan đến các hoạt động kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho biết sẽ tập trung đẩy mạnh tuyên truyền giáo dục.
Phát động các phong trào thi đua, biểu dương tôn vinh các cán bộ công đoàn xuất sắc.
Dự kiến ngày 28 tháng 7, tại Cung văn hóa hữu nghị Việt Xô.
Sẽ diễn ra lễ meeting kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam.
Trong phần tin quốc tế.
Iran hối thúc EU cứu vãn thỏa thuận hạt nhân.
Thái Lan tuyên bố kết thúc chế độ cầm quyền quân sự.
Liên quan đến thỏa thuận hạt nhân Iran.
Ngày 15 tháng 7, Iran hối thúc các quốc gia Liên minh châu Âu EU tham gia thỏa thuận.
Đưa ra những quyết định thiết thực, hiệu quả và có trách nhiệm.
Nhằm cứu vãn thỏa thuận mang tính bước ngoặt này.
Bộ Ngoại giao Iran cho rằng.
Những hành động liên tục dựa trên sự thiện chí và tự nguyện của Tehran.
Xuất phát từ nguyên tắc có đi có lại về những quyền và nghĩa vụ trong thỏa thuận hạt nhân.
Tuyên bố đồng thời nhấn mạnh sẽ là không thực tế nếu kỳ vọng về việc Iran tuân thủ trở lại các điều kiện.
Trước ngày 8 tháng 5 năm 2019 mà không có bảo đảm từ phía các nước châu Âu tham gia thỏa thuận.
Về việc giảm nhẹ các biện pháp trừng phạt.
Cùng ngày, Ngoại trưởng Iran Mohammed Javad Zarif tuyên bố các nước châu Âu dường như chưa sẵn sàng nỗ lực.
Để cứu vãn thỏa thuận hạt nhân bằng những nỗ lực cụ thể.
Cũng trong ngày 15 tháng 7, EU tuyên bố các bên còn lại của thỏa thuận hạt nhân Iran không coi các.
Vi phạm của Tehran là nghiêm trọng và chưa có ý định kích hoạt cơ chế giải quyết tranh chấp của thỏa.
Thuận, đồng thời ưu tiên giải pháp ngoại giao để giải quyết khủng hoảng.
Phát biểu sau cuộc họp Ngoại trưởng EU, đại diện cấp cao về chính sách an ninh và đối ngoại Federica.
Mogherini cho biết các ngoại trưởng EU đã không đưa ra kết luận nào về những biện pháp tiếp theo cần.
Thực hiện để giải quyết căng thẳng hiện nay giữa Mỹ và Iran. Theo bà, không bên nào với những dữ liệu hiện có, đặc biệt là của cơ.
Quan năng lượng nguyên tử quốc tế IAEA coi các vi phạm của Iran là mang tính nghiêm trọng.
Mỹ có thể phê duyệt giấy phép cho các công ty của nước này nối lại hoạt động bán hàng cho tập đoàn.
Công nghệ Huawei của Trung Quốc sau ít nhất 2 tuần nữa. Thông tin được giới chức Mỹ đưa ra.
Trong bối cảnh Mỹ và Trung Quốc nối lại các cuộc đàm phán thương mại.
Huawei bị liệt vào danh sách đen của Bộ Thương mại.
Mỹ từ hồi tháng 5.
Theo đó cấm các công ty Mỹ cung cấp hàng hóa và dịch vụ cho Huawei trừ khi có giấy phép từ chính phủ.
Sau cuộc gặp với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình hồi cuối tháng 6, Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố.
Các công ty Mỹ có thể bán sản phẩm cho Huawei. Bộ Thương mại Mỹ cho biết giấy phép sẽ được cấp nếu không.
Ảnh hưởng tới an ninh quốc gia. Trong khi đó, các nhà sản xuất chip Mỹ đã vận động hành lang để nới lỏng lệnh cấm vận.
Ngay sau khi Mỹ áp dụng quy chế tị nạn mới nhằm ngăn chặn dòng người di cư bất hợp pháp ồ ạt vào nước này.
Mexico đã bày tỏ sự phản đối với lệnh cấm mà Mỹ áp đặt đối với người di cư từ Mexico sang.
Ngoại trưởng Marcelo Ebrard tuyên bố Mexico không đồng ý với những biện pháp hạn chế xin tị nạn.
Đối với những người lo sợ cho tính mạng của mình ngay tại quê hương của họ.
Ông khẳng định Mexico sẽ tôn trọng nguyên tắc không gửi trả của Liên Hợp Quốc.
Đồng thời khẳng định Mexico sẽ không tham gia vào bất kỳ cuộc đàm phán về nước thứ ba an toàn nào.
Mà không có sự phê chuẩn của Quốc hội.
Trước đó cùng ngày, Nhà Trắng thông báo những người di cư vượt biên.
Từ Mexico sẽ không được xin tị nạn vào nước này.
Đây được xem là bước đi mới nhất của chính quyền Tổng thống Donald Trump.
Nhằm ngăn chặn dòng người di cư bất hợp pháp.
Liên minh châu Âu EU vừa thông qua các biện pháp trừng phạt chính trị và tài chính nhằm vào Thổ Nhĩ Kỳ.
Sau khi Ankara tiến hành các hoạt động khoan thăm dò ngoài khơi Cộng hòa Síp bất chấp nhiều cảnh báo.
Trả lời báo chí sau hội nghị ngoại trưởng EU, đại diện cấp cao của EU về chính sách an ninh.
Và Đối ngoại Federica Mogherini cho biết.
Các kết luận về Thổ Nhĩ Kỳ đã được thông qua.
Cụ thể, biện pháp nghiêm trọng nhất là cắt giảm 145,8 triệu euro, tương đương với 164 triệu đô la.
Trong các quỹ châu Âu được phân bổ cho Thổ Nhĩ Kỳ vào năm hai nghìn hai mươi.
Ngân hàng Đầu tư châu Âu đã được yêu cầu xem xét lại các điều kiện đặt ra.
Để cung cấp hỗ trợ tài chính cho Ankara.
EU cũng dự kiến sẽ hạ cấp đối thoại với Thổ Nhĩ Kỳ, tuy nhiên không cắt đứt hoàn toàn.
Việc phát hiện trữ lượng khí đốt khổng lồ ở phía đông Địa Trung Hải.
Đã khiến Thổ Nhĩ Kỳ và Cộng hòa Síp cùng tuyên bố chủ quyền.
Đối với các vùng biển xung quanh Cộng hòa Síp thuộc Địa Trung Hải.
Ngày 15 tháng 7, Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha chính thức từ bỏ vị trí.
Người đứng đầu chính quyền quân sự, đồng thời khẳng định nước này sẽ hoạt động.
Như một chế độ dân chủ thông thường sau 5 năm quân đội nắm quyền.
Ông Prayut khẳng định chế độ cầm quyền quân sự đã mang lại thành công trong nhiều lĩnh vực.
Từ việc giải quyết vấn đề đánh bắt cá trái phép và buôn người.
Cho đến việc giải cứu 12 cậu bé và huấn luyện viên đội bóng thiếu niên.
Bị mắc kẹt trong hang Tham Loang hồi năm 2018.
Ông cho rằng hiện tại Thái Lan hoàn toàn là một quốc gia dân chủ với chế độ quân chủ lập hiến.
Và một quốc hội có các nghị sĩ được bầu chọn.
Hồi tuần trước, Thủ tướng Prayut Chan-o-cha đã sử dụng các quyền lực đặc biệt của mình.
Lần cuối cùng để dỡ bỏ những lệnh cấm đối với báo chí và chuyển tất cả các vụ án.
Liên quan đến những tội chống lại những mệnh lệnh của ông sang các tòa án dân sự.
Chấm dứt sự cầm quyền của quân đội. Những thông tin quốc tế vừa rồi.